Thảo luận tại hội trường về việc gia nhập Công ước 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Các đại biểu cho biết cần chỉ rõ thuận lợi và thách thức khi tham gia công ước này để đảm bảo quyền lợi cho người lao động và doanh nghiệp.
Thảo luận tại hội trường, đa số đại biểu đồng tình với việc nước ta gia nhập Công ước số 98, một trong 8 công ước cơ bản của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Tính đến tháng 5 năm 2019, trên thế giới đã có 166 trong tổng số 187 quốc gia thành viên của ILO tham gia công ước này.
Tuy nhiên, một số đại biểu đề nghị Chính phủ cần rà soát, đánh giá đầy đủ các mặt không thuận lợi khi gia nhập Công ước số 98 để chủ động các phương án xử lý tốt nhất, không làm ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của người lao động.
Chức và hoạt động theo hiến pháp và pháp luật và là người đại diện cho cái công nhân và lao động.
Tới đây chúng ta sẽ là thành lập các cái tổ chức đại diện, tức là cho phép các cái đại diện, tổ chức đại diện.
Cho người lao động được thành lập.
Thì vấn đề này, cái cơ sở pháp lý nó là như thế nào?
Tôi đề nghị phải nghiên cứu tái cấu trúc lại cái quỹ công đoàn.
Hiện nay là 2% quỹ công đoàn, kinh phí công đoàn là cái tổ chức của người sử dụng lao động đóng góp cho công đoàn.
Bây giờ có nhiều tổ chức của người lao động thì không thể là quỹ công đoàn được.
Bởi vì các.
Cái tổ chức đại diện khác của người lao động người ta cũng được hưởng cái điều này.
Cho nên tôi đề nghị là phải thành lập một cái quỹ lao động hay là quỹ xây dựng quan hệ lao động hài hòa ở Việt Nam.
Tham gia làm rõ các vấn đề đại biểu Quốc hội băn khoăn, đại biểu Bùi Văn Cường nhấn mạnh.
Gia nhập Công ước số 98 là điều kiện, thời cơ và cũng là thách thức mà Tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Phải đổi mới mạnh mẽ hơn nữa để tổ chức thực hiện tốt nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao.
Chúng tôi đang xin trình cấp có thẩm quyền.
Phê duyệt cái đề án đổi mới tổ chức và hoạt động Công đoàn Việt Nam trong tình hình mới.
Theo đó cũng sang thiết kế về mặt tổ chức, về mặt hoạt động theo cái cách mà thông lệ quốc tế và kinh nghiệm của một số nước.
Liên quan đến việc kinh phí công đoàn thì tôi cũng thống nhất với đại biểu Vũ Tiến Lộc là sẽ phải thiết kế lại.
Theo cái hướng là cái tỷ lệ đó sẽ có chia cho các tổ chức đại diện người lao động.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Cũng chỉ rõ khi tham gia Công ước số 98, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam là tổ chức chính trị xã hội.
Còn những tổ chức công đoàn khác chỉ là tổ chức xã hội.
Chính phủ sẽ có quy định cụ thể về trình tự thủ tục gia nhập công đoàn của các tổ chức này.
Cũng như quy chế về việc đình chỉ hoạt động như thế nào.
Trong quá trình chuẩn bị tham gia trình với Quốc hội tham gia.
Chúng tôi cũng đánh giá và rà soát đầy đủ những khó khăn thách thức mà chúng ta phải vượt qua.
Trong đó có hai vấn đề rất lớn.
Đó là gì? Làm sao để thúc đẩy thương lượng tập thể một cách thực chất.
Nhưng phải giữ vững được cái quan hệ cũng như ổn định chính trị và xã hội.
Nhất là khi chúng ta cho việc ra đời các cái tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở.
Bên cạnh tổ chức của Tổng Liên Đoàn, chắc chắn là sẽ gặp những khó khăn thách thức nhất định.
Nhưng mà vấn đề quan trọng làm sao phải biến cái khó khăn thách thức đó thành cái thuận lợi.
Theo dự kiến, ngày 14 tháng 6, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn.
Việc gia nhập Công ước số 98 này.